Tại cảng Tiên Sa, tàu huấn luyện Kojima của Nhật Bản cùng thủy thủ đoàn và học viên đã đến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
Dự lễ đón chính thức có đại diện Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Tàu Kojima thuộc lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản, tàu có chiều dài 115 m, tải trọng 3.000 tấn.
Đây là lần thứ tư kể từ năm 2013, tàu huấn luyện Kojima thăm Đà Nẵng.
Chuyến thăm là cơ hội tốt để hai bên chia sẻ, học hỏi kinh nghiệm trong thực thi pháp luật trên biển.
Cũng như là tăng cường giao lưu hợp tác và hiểu biết lẫn nhau, góp phần bảo đảm an ninh an toàn trên biển tại khu vực.